hộ chữ thập đỏ tỉnh đến bệnh viện đao khoa đồng nai chia buồn hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong do tai nạn lao động ba triệu đồng một người
theo bệnh viện đao khoa đồng nai đến hôm nay các nạn nhân tử vong do tai nạn lao động được người thân gia đình đưa về quê lo hậu sự
Sát, nắm bắt tình hình. Cùng với đó, đoàn đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai chia buồn cùng gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn lao động. Cũng trong sáng ngày 2 tháng 5, đoàn của tỉnh gồm Ủy ban Thường vụ Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Cao Văn Quang và Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Nguyễn Thị Thu Hiền đã đến Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất thăm, chia sẻ các trường hợp lao động bị tai nạn lao động. Đoàn hỗ trợ mỗi trường hợp 10 triệu đồng. Cùng ngày, Liên đoàn Lao động tỉnh và Hội Chữ thập đỏ tỉnh tổ chức đoàn thăm hỏi sức khỏe, hỗ trợ mỗi lao động số tiền 2 triệu đồng một người. Công đoàn huyện Vĩnh Cửu hỗ trợ 1 triệu đồng một người. Trước đó tối ngày 1 tháng 5, Hội Chữ thập đỏ tỉnh đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai chia buồn, hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân tử vong do tai nạn lao động 3 triệu đồng một người. Theo Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, đến hôm nay, các nạn nhân tử vong do tai nạn lao động được người thân, gia đình đưa về quê lo hậu sự. Sau vụ việc đau lòng trên, nhiều câu hỏi được đặt ra rằng phải phòng tránh trường hợp tương tự xảy ra như
Nào khi nồi hơi là thiết bị phổ biến trong hoạt động của nhiều ngành công nghiệp hiện nay? Nồi hơi công nghiệp là một loại thiết bị được sử dụng rộng rãi để sản xuất hơi nước từ nước, phục vụ cho nhiều ứng dụng trong các ngành công nghiệp như sản xuất, xử lý thực phẩm hay phát điện.
Chẳng hạn trong ngành dệt may, hơi nước từ lò hơi dùng để ủi phẳng quần áo. Trong ngành dệt, nồi hơi được dùng để sấy khô vải, còn trong ngành gỗ dùng để sấy khô gỗ tươi.
Các chuyên gia từ Thermodyn, doanh nghiệp sản xuất nồi hơi công nghiệp lớn tại Ấn Độ giải thích, nồi hơi thường hoạt động dựa trên nguyên lý chuyển hóa năng lượng từ nguyên liệu, đốt củi, chấu dầu hoặc điện để chuyển thành nhiệt. Sau đó, nhiệt sẽ làm nóng nước để tạo ra hơi nước trong môi trường được tăng cường áp lực.
Theo Themodin, quá áp là nguyên nhân phổ biến gây nổ nồi hơi. Khi áp suất trong nồi hơi vượt quá giới hạn thiết kế, có thể dẫn đến hư hỏng cấu trúc của nồi hơi và cuối cùng là gây nổ. Một số vật liệu bị ăn mòn cũng có thể gây nổ. Quá trình ăn mòn do hơi nước làm yếu cấu trúc của nồi hơi theo thời gian, đặc biệt là trong môi trường công nghiệp.
Ngoài ra, nếu nước sử dụng trong nồi hơi chứa nhiều tạp chất, cũng có thể dẫn đến tích tụ cặn bã và gây nóng bức cục bộ, cuối cùng có thể dẫn đến nổ.
Năm 2013, một vụ nổ nồi hơi tại Louisiana, Mỹ khiến cho hai người tử vong và 167 người bị thương. Vụ việc bắt đầu khi áp suất trong một thiết bị tăng đột ngột, dẫn đến nổ nồi hơi và hỏa hoạn.
Theo Cơ quan Bảo vệ Sức khỏe và An toàn Lao động Mỹ, điều đầu tiên và trên hết là những người vận hành cần theo dõi, kiểm soát chặt chẽ áp suất và nhiệt độ trong nồi hơi, giúp ngăn ngừa tình trạng quá áp.
Hiện nay phần lớn nồi hơi được thiết kế với các van giảm áp. Các van này nên được kiểm tra và thử nghiệm thường xuyên.
Để đảm bảo hoạt động tốt. Tiếp theo là xử lý nồi hơi để ngăn ngừa tích tụ cặn bã, ăn mòn và sự phát triển của vi sinh vật trong hệ thống.
Cần có các nhân viên có chuyên môn, kiểm soát chặt chẽ chất lượng nước và thường xuyên kiểm tra các thông số chất lượng nước.
Các chuyên gia từ tập đoàn sản xuất nồi hơi Bull and Merchant Mỹ khuyên công nhân cần vệ sinh và bảo trì thường xuyên các thành phần liên quan đến đốt cháy như đường ống nhiên liệu và đầu đốt để ngăn ngừa rò rỉ nhiên liệu và các nguy hiểm khác có thể dẫn đến cháy nổ.
Ngoài ra, những công ty có sử dụng nồi hơi cần nắm rõ các quy tắc khẩn trương trong trường hợp sự cố.
Công nhân cần được huấn luyện cách sử dụng thiết bị PPE, cách xử lý khi có báo động, rò rỉ và các tình huống khẩn cấp khác một cách nhanh chóng và chính xác.
Các chuyên gia từ Bull Boyer và Merchisio nhấn mạnh rằng công nhân nên được huấn luyện đầy đủ và thường xuyên cập nhật kiến thức về vận hành an toàn nồi hơi, những nguy cơ có thể xảy ra và các biện pháp phòng tránh tai nạn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.